Nhằm tạo thêm không gian sinh hoạt văn hóa cho người dân, thành phố Hà Nội sẽ khôi phục 127 vòng cầu đã bịt kín từ rất lâu.
Chủ trương này đưa ra và đã nhận được nhiều sự ủng hộ của người dân sống quanh khu vực.
Tuy nhiên, bên cạnh những ý kiến ủng hộ thì nhiều người cũng rất lo ngại bởi việc phá các vòng cầu sẽ ảnh hưởng đến kết cấu trụ đỡ của tuyến đường sắt nối nhiều tỉnh phía Bắc với ga Long Biên.
Trong buổi tiếp xúc cử tri tại quận Hoàn Kiếm ngày 20 tháng 6, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung cho hay.
Thời gian tới sẽ thực hiện một số dự án để tạo thêm không gian sinh hoạt văn hóa cho người dân thủ đô.
Theo đó có việc đục thông 127 trên tổng số 131 vòm cầu đoạn từ phố Phùng Hưng đến ga đầu cầu nằm trong dự án này.
Trước đây 131 vòm cầu này rỗng, sau đó thành phố đã cho xây bịt kín để đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Hiện có 4 vòm cầu đã làm đường đi, 127 vòm cầu còn lại sẽ được cải tạo, tạo thành không gian công cộng.
Hoạt động theo mô hình phố sách hoặc là địa điểm tổ chức các hoạt động nghệ thuật, hội họa.
Chủ trương này đưa ra đã nhận được nhiều sự ủng hộ của người dân sống quanh khu vực bởi đục thông các vòm cầu.
Sẽ góp phần làm giảm áp lực giao thông ở phố cổ, giúp cho khu vực này trở nên thông thoáng hơn.
Thế bây giờ mình lấp lại thì nó không đúng với lại cái thiết kế cũ nữa, thì nó mất cái mỹ quan của phố cổ. Thế nếu như ta mở được ra thì cái điều đầu tiên là nó sẽ thông thoáng và nó không che khuất cái tầm quan sát giao thông.
Của người dân, làm cho cái giao thông nó ổn định hơn và nó tốt hơn và nó đỡ bị gây ra những cái ách tắc và tai nạn.
Bên cạnh những ý kiến ủng hộ chủ trương của thành phố Hà Nội thì nhiều người cũng lo ngại việc phá các vòm cầu.
Sẽ ảnh hưởng đến kết cấu trụ đỡ cho tuyến đường sắt nối nhiều tỉnh phía Bắc với ga.
nhưng trong cái tế cửu này mình cũng nghĩ là hộp tiện vào tìm nước tầm t waited từ bảy chín đến mười h

quang mở ra thì rất rộng mà ngày xưa dân ở đây đã sử dụng cái này là có những người quân bắn nhỏ ở đây

mà sau này mở ra mà nếu không giữ gìn tốt thì lại thành một chỗ mà nó mất lợi sinh

Để ý tưởng tạo thêm một không gian văn hóa sinh hoạt cộng đồng cho người dân và du khách thành hiện thực.
Và đạt hiệu quả, đồng thời không ảnh hưởng tuyến đường sắt phía trên các vòng cầu.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội giao quận Hoàn Kiếm mời các chuyên gia nghiên cứu xây dựng dự án.
Sau đó báo cáo xin ý kiến Thường trực Thành ủy Hà Nội.